Sáng nay tại Văn phòng Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc về công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn năm 2024. Năm
2023, thiên tai xảy ra cực đoan trên các vùng miền với 1.964 trận, đặc biệt là mưa lớn gây sạt lở đất, lũ quét, ngập lụt trên diện rộng.
Cả nước xảy ra 5.331 sự cố thiên tai, làm 1.129 người chết và mất tích, gây thiệt hại về kinh tế khoảng 9.324 tỷ đồng.
Từ đầu năm 2024 đến nay, thiên tai đã làm 14 người chết, mất tích, thiệt hại vật chất ước tính trên 399 tỷ đồng.
Mặc dù công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn có nhiều chuyển biến, song vẫn còn thiệt hại đáng tiếc về người.
Công tác dự báo cảnh báo sớm, song chưa đầy đủ kịp thời, khả năng chống chịu của các cơ sở hạ tầng công trình phòng chống thiên tai còn thấp.
Theo ý kiến của một số địa phương, Chính phủ xem xét hỗ trợ kinh phí khắc phục hậu quả thiên tai, hướng dẫn về quy định ban bố tình trạng khẩn cấp tại địa phương.
Cũng như sớm có nghị định hướng dẫn luật phòng thủ dân sự sẽ có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 tới.